Theo thống kê của Cơ quan Tình báo Liên bang Mỹ FBI, trong vòng một tháng trước thềm bầu cử Tổng thống Mỹ 2016, số lượng súng được người dân Mỹ mua đã tăng cao kỷ lục.
Theo thống kê của mạng lưới kiểm tra lai lịch về các vụ mua súng thuộc FBI, hơn 2,3 triệu khẩu súng đã được đăng kiểm tại Mỹ chỉ trong tháng 10 vừa qua.
Con số này đánh dấu 18 tháng doanh số súng gia tăng liên tục.
Tuy nhiên, theo FBI, con số đăng kiểm súng không thể hiện chính xác 100% lượng súng bán ra, mà chỉ là để tham khảo dựa trên số lượng súng mới được kiểm tra nguồn gốc và tiền sử tội phạm của người sở hữu.
Ngoài các quan ngại về an ninh, dân Mỹ cũng tranh thủ mua súng trong trường hợp bà Clinton có thể trở thành tổng thống, vì vị ứng cử viên Đảng Dân Chủ này chủ trương giới hạn hoạt động mua bán vũ khí ở Mỹ.